Thời gian qua, quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa hai đảng, hai chính phủ, nhân dân hai nước nói chung và hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ An ninh Lào tiếp tục được củng cố, tăng cường cả về chiều rộng và chiều sâu, ngày càng phát triển, góp phần giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt, hai bên đã tổ chức thành công Hội nghị hợp tác an ninh và phòng chống tội phạm Việt Nam Lào lần thứ 6, đạt được nhiều kết quả tốt, thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước. Đồng thời tin tưởng rằng trong thời gian tới, Bộ An ninh Lào sẽ tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ Bộ An ninh Lào và bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.

Bộ An ninh Lào tiếp tục đạt nhiều kết quả tốt, mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Chiều nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức buổi họp báo giới thiệu nội dung tuyên truyền 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại buổi họp báo, Công an tỉnh đã nêu mục đích, ý nghĩa và kế hoạch các hoạt động tuyên truyền kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày Hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho đội ngũ phóng viên báo chí trong và ngoài tỉnh.
Theo đó, từ nay đến tháng 8 năm 2015, Công an Vĩnh Long sẽ tổ chức nhiều hoạt động như tổ chức cho đoàn cán bộ công an tiêu biểu về nguồn tại nha Công an Trung ương ở Tuyên Quang.
Tổ chức hội trại vì an ninh Tổ quốc tại khu tưởng niệm cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Đặc biệt, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh sẽ tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị và các đồng chí, chặng đường dài 56 năm xây dựng và trưởng thành, Trung tâm Thể thao Công an Nhân dân ngày hôm nay đã có những sức bật mới để vươn xa, góp phần không nhỏ cho sự lớn mạnh của thể thao Việt Nam trên đấu trường khu vực và quốc tế.
Vận động viên Đặng Lê Ngọc Mai, người gắn bó với bộ môn này hơn 10 năm qua, đã cùng với các đồng nghiệp của mình làm rạng danh cho thể thao công an bằng các thành tích như huy chương vàng SEA Games 27, huy chương vàng Đại hội Thể thao Toàn quốc 2000.
Cái công việc tập luyện hàng ngày của tôi cũng như tất cả của các bạn vận động viên bắn súng là cũng là rất vất vả, phải dốc hết sức để tập luyện và nhờ chuyên gia và các thầy chỉ bảo giúp đỡ, cộng thêm là phải đi tập huấn tại các nước bạn để có đủ điều kiện làm quen với bia điện tử thì khi vào thi đấu mình mới không bị bỡ ngỡ.
Từ lò đào tạo của thể thao công an nhân dân, nhiều vận động viên đã được xướng tên trên các đấu trường quốc tế và khu vực.
Ba môn thể thao thành tích cao với trên 700.
Vận động viên các tuyến và khoảng 400 vận động viên thường xuyên tập trung ăn ở, sinh hoạt tại Trung tâm Thể thao Công an Nhân dân để tập luyện tham gia các giải đấu quốc gia và quốc tế.
Đó chính là niềm tự hào của thể thao Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Chúng tôi xin hứa cũng sẽ làm hết sức mình cùng với cả các vận động viên cũng như là ban huấn luyện sẽ cố gắng hết sức để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà trung tâm giao phó.
Cũng như là đạt cái thành tích nói riêng là thành tích của Bộ Công an thì là thành tích tốt nhất, và nói chung là đưa cái thành tích của đất nước Việt Nam hướng tới một cái tương lai tươi sáng hơn.
Qua 56 năm xây dựng và trưởng thành, Trung tâm Thể thao Công an Nhân dân đã góp phần tạo nên những thành tích nổi bật của thể thao Công an Nhân dân.
Tại các giải đấu trong nước và quốc tế, đặc biệt là tại các kỳ SEA Games.
Trong nhiều thành tích của thể thao công an nhân dân.
Dấu ấn lớn nhất là tạo được phong trào rèn luyện thể lực trong toàn lực lượng, từ cấp bộ đến công an các địa phương.
Tại Đại hội Thể thao Toàn quốc năm 2014, với hơn 300 vận động viên của 19 môn thể thao, tập trung chủ yếu vào các môn mang tính chất nghiệp vụ của lực lượng công an như chạy, bơi, bắn súng, võ thuật.
Đoàn thể thao Công an Nhân dân đã thi đấu xuất sắc, chung cuộc xếp hạng 9 trên 65 đơn vị trên toàn quốc, giành 88 huy chương các loại.
Trong đó đạt 19 huy chương vàng, 32 huy chương bạc, 37 huy chương đồng.
Cái chiến lược từ nay đến năm 2000, định hướng đến năm 30 thì cũng xác định trung tâm thể thao Công an Nhân dân và dự kiến cũng có cả trung tâm phía Nam.
Để mà đào tạo những cái vận động viên xuất sắc cho lực lượng bóng chuyền quốc gia, để tiến tới chúng ta có thể đăng cai được những cái giải lớn ở trong khu vực và thế giới.
Chặng đường 56 năm qua.
Trung tâm Thể thao Công an Nhân dân cũng đánh dấu sự phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị với nhiều nước như Hàn Quốc, Trung Quốc, Liên bang Nga.
Trên lĩnh vực thể thao ứng dụng ở công tác đào tạo, huấn luyện, trao đổi chuyên môn.
Và chính điều đó góp phần đưa Trung tâm Thể thao Công an Nhân dân có những đột phá và sức bật không ngừng để.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phối hợp với phòng phòng chống tội phạm có tổ chức và yếu tố nước ngoài.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy lớn.
Thu giữ 1 kg ma túy đá, 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt giữ là Mạc Văn Quân, sinh năm 1981, trú tại xã Quảng Thành, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Qua theo dõi và lập phương án đấu tranh vào khoảng 13 h 30 phút hôm qua, khi đối tượng đang trên đường vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tại khu vực đường kênh phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định thì bị các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định bắt quả tang.
Tại hiện trường, các trinh sát thu giữ 1 kg ma túy đá, 1.000 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô Camry biển kiểm soát 29A 94256.
Ba điện thoại di động, 3,5 triệu đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Được biết, Mạc Văn Quân là đối tượng cộng cán có lệnh truy nã đặc biệt về ma túy và hai tiền án về tội buôn bán ma túy.
Từ tháng 6 đến nay, lực lượng công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã tập trung triệt xóa nhiều tụ điểm phức tạp về ma túy.
Bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội, góp phần không nhỏ vào cuộc chiến cam go nhằm ngăn chặn mối nguy hiểm từ ma túy. Tầng 2 khu tập thể Máy Bơm thuộc khu 5 phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương, nơi đối tượng Đào Hồng Khang có biệt danh là Hưng Trì thuê để bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an thành phố triệt phá. Tại nơi đối tượng Hưng thuê, hàng ngày có nhiều đối tượng thường xuyên đến tụ tập, có ngày lên tới vài.
Trong vòng hơn 40 năm qua. Thời tiết đột ngột chuyển lạnh khiến cho nhiều người phải sử dụng áo ấm giữa mùa hè.
Mặc dù đã quen sống trong giá lạnh, nhưng cái rét hơn 12 độ C xuất hiện sáng nay ở thị trấn Sapa là đặc biệt, khiến cho không ít người dân địa phương cũng phải ngỡ ngàng.
Ông Lưu Minh Hải, Giám đốc Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai cho biết, nguyên nhân gây ra hiện tượng trên là do ảnh hưởng của thời tiết mưa kéo dài suốt 3 ngày qua và không khí lạnh bao phủ khiến nhiệt độ giảm sâu.
Tuy nhiên, đây cũng có thể đánh giá là một hiện tượng thời tiết bất thường.
Vào chiều nay, nền nhiệt tại Sapa đã tăng khá nhanh do mưa tạnh, trời hửng nắng, nhưng nhiều khả năng nhiệt độ sẽ lại giảm sâu vào ban đêm và nền nhiệt dưới 15 độ C sẽ tiếp tục duy trì trong một vài ngày tới.
Kết quả quan trắc môi trường các vùng nuôi trồng thủy sản của Trung tâm Giống và Kỹ thuật Thủy sản Phú Yên mới đây cho thấy, hầu hết các chỉ số môi trường tại các vùng nuôi tôm trọng điểm của tỉnh Phú Yên đều vượt mức cho phép nhiều lần, tiếp tục đe dọa thủy sản nuôi.
Đặc biệt là mật độ vi khuẩn Vibrio.
Loại vi khuẩn gây bệnh cho tôm. Các thông số về độ pH, COD đều vượt giới hạn cho phép từ 5 đến hơn 10 lần.
Nhiều vùng nước bị ô nhiễm nặng chất dinh dưỡng hữu cơ trầm trọng.
Tại khu vực đầm Ô Loan, mật độ rong rêu sinh trưởng mạnh tiếp tục làm giảm lượng oxy hòa tan trong nước vào ban đêm, đe dọa các loài thủy sản trong đầm.
Khuyến cáo của ngành chức năng, các hộ nuôi tôm sau khi thu hoạch không xả trực tiếp nước thải ra kênh cấp, những hộ đang nuôi cấy hạn chế lấy nước từ kênh mương cấp, sử dụng các chế phẩm sinh học để loại bỏ các chất dinh dưỡng hữu cơ trong ao lắng trước khi cấp vào ao nuôi.
Dự báo nắng nóng còn kéo dài, do vậy người nuôi tôm cần tăng cường sức đề kháng cho tôm bằng các loại vi lượng, khoáng chất, vitamin, men đường ruột để chủ động phòng bệnh cho tôm.
Thưa quý vị, lâu nay, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi luôn phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm môi trường từ rác thải trong sinh hoạt vì không có nhà máy xử lý rác thải.
Để giải quyết vấn đề này, cuối tháng 6 vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã chính thức đưa vào vận hành nhà máy xử lý rác thải chất rắn sinh hoạt tại huyện đảo Lý Sơn với tổng kinh phí đầu tư trên 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau thời gian hoạt động, nhà máy xử lý rác thải rắn sinh hoạt này đã và đang phát sinh nhiều bất cập và chưa thể giải quyết được tình trạng ô nhiễm rác thải ở huyện đảo này.
Nhà máy xử lý rác thải rắn sinh hoạt được Bộ Tài nguyên và Môi trường đầu tư cho huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn đang hoạt động xử lý rác thải.
Thế nhưng bất cập ở chỗ, mặc dù công suất thiết kế có thể xử lý được từ 12 tấn đến 15 tấn rác thải một ngày.
Nhưng thực tế, khi đi vào vận hành thì mỗi ngày những công nhân vận hành nhà máy cũng chỉ xử lý tối đa được chừng 1,5 tấn rác thải một ngày.
Trong khi đó, trung bình mỗi ngày, lượng rác thải sinh hoạt thải ra môi trường ở huyện đảo Lý Sơn tới gần 20 tấn.
Do vậy mà nhà máy xử lý rác thải này không đủ khả năng để có thể xử lý hết lượng rác thải trên đảo. Hiện tại là bây giờ cái nhà máy đi vào hoạt động đã gần một tháng rồi, nhưng mà cái hiệu quả của cái xử lý của ở ngoài mình là chưa được tốt cho lắm. Thứ hai là cái lò đốt thì.
Rất là nhỏ. Rác thải được thu gom, đưa về nhà máy xử lý rác thải nhưng không xử lý hết.
Chính quyền địa phương lại phải chọn giải pháp trở ngược ra bãi rác này để đốt thủ công.
Hiện nay nhà máy xử lý rác thải rắn sinh hoạt ở huyện đảo Lý Sơn cũng chỉ mới thu gom và xử lý rác cho xã An Vĩnh.
Riêng xã An Hải vẫn chưa thể triển khai.
Hậu quả là mỗi ngày dọc vùng biển huyện đảo Lý Sơn, rác thải vẫn tràn ngập và ô nhiễm nặng.

hậu quả là mỗi ngày dọc vùng biển huyện đảo lý sơn tin tưởng vẫn nặng ô nhiễm rác thải sẽ chấm dứt
nhưng với công suất hoạt động chỉ xử lý chưa tới mười trong tổ số gần hai mươi tấn rác thải
Xử lý rác thải hiện nay. Có nhà máy xử lý rác thải, huyện đảo Lý Sơn tin tưởng.

hậu quả là mỗi ngày dọc vùng biển huyện đảo lý sơn rác thải vẫn tràn ngập và ô nhiễm nặng
Được coi là cấp bách để đủ năng lực xử lý toàn bộ lượng rác thải cho huyện đảo Lý Sơn hiệu quả, chấm dứt nạn ô nhiễm rác trên đảo.